Quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 45 phút chiều của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chương trình thời sự chiều nay sẽ có những thông tin nổi bật như khởi động dự án khu công nghiệp quan trọng của tỉnh Thái Bình.
Cảnh báo mời gọi đầu tư từ sàn Forex hay thành phố Hà Nội bàn giao công trình 8B Lê Trực sau 5 năm thực hiện cưỡng chế.
Trước tiên mời quý vị theo dõi những thông tin quốc tế có trong Thế giới chuyển động cùng biên tập viên Thanh Quyên. Mời.
Vâng, xin cảm ơn anh Tiến Tú và chị Khánh Thư.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. EU đạt thỏa thuận về cứu trợ kinh tế. Các hãng hàng không chạy đua cho việc vận chuyển vaccine ngừa COVID.
Liên Hợp Quốc kêu gọi tuyên bố tình trạng khẩn cấp về khí hậu. Thưa quý vị, châu Âu cuối cùng cũng đã đạt được thỏa thuận về ngân sách và gói cứu trợ kinh tế.
Sau khi Hungary, Ba Lan và Đức nhất trí về một phương án mới.
Hungary và Ba Lan cuối cùng đã nhất trí về gói tài chính khổng lồ trên 1.800 tỷ euro.
Gồm ngân sách năm 2021, 2027 và gói phục hồi 750 tỷ euro.
Đổi lại để giảm bớt sức ép cho Ba Lan và Hungary, hai nước vốn đang bị EU điều tra.
Vì các cáo buộc vi phạm về tư pháp độc lập hay tự do báo chí.
Thì EU đã thay từ cơ chế bằng từ tuyên bố, một từ ít mang tính ép buộc hơn.
Việc thay đổi câu chữ là một cách để hai nước này có đường lùi và có thêm thời gian để phản ứng với các cáo buộc.
Tàu ngầm hạt nhân Vladimir Monomakh của Nga đã phóng thử thành công 4 tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM Bulava.
Nhằm chứng tỏ khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng hạt nhân nước này.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết tàu ngầm Vladimir Monomakh của hạm đội Thái Bình Dương.
Đã phóng liên tiếp 4 quả tên lửa Bulava từ một vị trí dưới nước ở biển Okhotsk.
Các đầu đạn giả của tên lửa đã bắn trúng mục tiêu giả định cách đó 5.500 km.
Ở thao trường Chisa, Tây Bắc.
Nước Nga. Vladimir Monomakh là một trong những tàu ngầm hạt nhân lớp Borei mới.
Mỗi chiếc được trang bị 16 tên lửa Bulava và dự kiến sẽ là xương sống của hải quân.
Thuộc lực lượng hạt nhân chiến lược Nga trong nhiều thập kỷ tới.
Người dân Mỹ sẽ được tiêm những liều vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên vào ngày 14 tháng 12.
Một ngày sau khi Pfizer và các đối tác phân phối sản phẩm trên cả nước.
Những liều vaccine đầu tiên của Pfizer-BioNTech sẽ được chuyển đến 145 địa điểm trên toàn nước Mỹ.
Hơn 600 địa điểm khác sẽ nhận được vaccine vào ngày 15 và 16 tháng 12.
Số vaccine thuộc chương trình Chiến dịch Thần tốc, một sáng kiến của chính quyền Tổng thống Donald Trump.
Sẽ được chuyển đến tất cả các trung tâm y tế tại Mỹ trong vòng 3 tuần.
Nhân viên y tế và người già tại các viện dưỡng lão sẽ được ưu tiên tiêm trước.
và dự kiến những người dân mỹ sẽ được tiêm đại trà vào tháng một năm sau

Ngành hàng không thế giới sẽ đóng vai trò then chốt trong việc vận chuyển hàng triệu liều vaccine ngừa COVID-19 trong vài tháng tới.
Máy bay sẽ không còn cảnh phải nằm không nữa, còn phi hành đoàn sẽ lên những chuyến bay đặc biệt.
Để cung ứng chính những món hàng sẽ mang hành khách trở lại với họ.
Tuy nhiên, cùng với cơ hội thì quy mô và mức độ phức tạp.
Mà các hãng bay sẽ phải đối diện là chưa từng có tiền lệ.
Một trong những thách thức lớn nhất đối với các hãng hàng không là đảm bảo nhiệt độ thấp khi vận chuyển.
Sản phẩm của Pfizer và BioNTech đòi hỏi nhiệt độ siêu lạnh đến âm 70 độ C.
Còn yêu cầu bảo quản cho vaccine của Moderna là âm 20 độ C.
Hãng dược Pfizer đã thiết kế những container làm lạnh đặc biệt, sử dụng đá khô để duy trì nhiệt độ siêu lạnh.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý hàng không nhiều nước có quy định hạn chế lượng đá khô được mang lên máy bay.
Nguyên liệu này được chế tạo từ CO2 lỏng, một khi bay hơi sẽ tăng nguy cơ ngộ độc không khí cho phi công và phi hành đoàn.
Đây là vận chuyển một loại vaccine có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Hãy thử tưởng tượng, khi mà các chuyến đi không được đảm bảo thì hậu quả thật khó lường.
Hãng hàng không United Airlines phải thử nghiệm độ an toàn trước khi đề nghị cơ quan hàng không Liên bang Mỹ FAA.
Nâng giới hạn đá khô trên máy bay để đưa vaccine Pfizer từ sân bay quốc tế Bruxelles.
Về O'Hare ở Chicago, bang Illinois.
Cùng lúc đó, hãng hàng không American Airlines cũng đã tổ chức hàng loạt chuyến bay thử nghiệm từ Miami đến Nam Mỹ.
Kiểm tra hệ thống đóng gói nhiệt độ thấp và quy trình xử lý dành riêng cho vaccine ngừa COVID-19.
Đồng thời tham gia vận chuyển vaccine thử nghiệm đến nhiều quốc gia.
Vận chuyển vaccine thực sự là một thách thức lớn với chúng tôi vì những yêu cầu rất cao về bảo quản.
Chúng tôi tin rằng việc vận chuyển này đòi hỏi sự hợp sức, không chỉ hàng không.
Mà cả ngành hậu cần chuỗi cung ứng.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA ước tính sẽ cần tới 8.000 máy bay Boeing 747 tải trọng 100 tấn.
Và 2 năm để vận chuyển vaccine ngừa COVID-19 tới khoảng 7 tỷ dân trên toàn cầu.
Đây là đơn hàng khổng lồ trong bối cảnh khoảng 1/3 máy bay chở khách trên thế giới.
Vẫn phải đắp chiếu do tác động của đại dịch COVID-19.
Tại hội nghị thượng đỉnh về khí hậu với sự tham gia của hơn 70 quốc gia.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đưa ra lời kêu gọi các nhà lãnh đạo trên toàn thế giới.
Tuyên bố tình trạng khẩn cấp về khí hậu tại đất nước của mình cho đến khi đạt được mục tiêu trung hòa carbon.
Theo Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, hơn 50% gói kích thích và giải cứu kinh tế hậu COVID-19.
Của nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 được sử dụng cho các lĩnh vực khai thác và tiêu thụ năng lượng hóa thạch.
Thay vì năng lượng sạch, và điều này là không thể chấp nhận được.
Các nước cần phải hành động để ngăn trái đất nóng lên.
Mới đây, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng tuyên bố chính phủ nước này sẽ chấm dứt tài trợ các dự án khai thác nhiên liệu hóa thạch ở nước ngoài.
Khoảng 400 học sinh đã bị bắt cóc sau khi những tên cướp có vũ trang xông vào một trường trung học ở Kankara, bang Katsina, Tây Bắc Nigeria. Cảnh sát.
Nigeria cho biết những tên cướp mang theo súng trường đã tấn công vào khoảng 21 giờ 40 phút ngày 11 tháng 12.
Cảnh sát sở tại đã bắn trả, qua đó một nửa số học sinh đã chạy thoát đến nơi an toàn.
Cảnh sát địa phương đang phối hợp với lực lượng quân đội và không quân để xác định có bao nhiêu học sinh bị bắt cóc hoặc mất tích và nỗ lực tìm kiếm các em.
Một cảnh sát đã bị thương trong lúc đấu súng với băng cướp.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, Anh có thể cho thông quan nhanh đối với một số hàng hóa dễ bị hỏng.
Sau khi giai đoạn chuyển tiếp Brexit kết thúc vào ngày 31 tháng 12 tới.
Thông quan nhanh có thể giúp giải quyết những ách tắc có thể xảy ra tại các cảng của nước này.
Chính phủ Anh đã cảnh báo rằng thậm chí nếu nước này đạt được một thỏa thuận thương mại hậu Brexit với EU.
Thì vẫn có tới 7.000 xe tải chở hàng hóa hướng tới các cảng ở eo biển Manche tại vùng England, miền đông nam nước này.
Có thể xếp thành hàng dài 100 km để chờ được thông quan nếu các công ty vận chuyển không chuẩn bị các giấy tờ cần bổ sung theo yêu cầu.
những quán ăn bán món mì ramen là một phần không thiệt
Ramen là một phần không thể thiếu của thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Quán nhỏ có khi chỉ xếp được một vài chiếc ghế, nhưng nhiều thực khách vẫn sẵn sàng xếp hàng dài để chờ ăn vì sự thân mật, ấm cúng, ngon miệng và tiện lợi.
Thế nhưng nhiều quán ăn như vậy đang phải đóng cửa vì không trụ nổi trước cơn bão đại dịch COVID-19.
Dịch bệnh đã làm thay đổi thói quen tiêu dùng.
Nhiều người đã dành thời gian tự nấu nướng ở nhà, khiến cho nhiều quán ăn nhỏ tồn tại hàng chục năm ở Nhật Bản như cửa hàng này đã phải đóng cửa.
Đây là ngày làm việc cuối cùng của ông Haga.
Tuy vậy, ông vẫn bắt đầu công việc từ lúc 3 giờ 30 phút, kéo dài cho đến sau 22 giờ để có thể tự tay chuẩn bị gần 200 bát mì ramen bán ra.
Con số quá ít so với trước kia.
Tôi là chủ cửa hàng ramen Shirohachi, 60 tuổi. Hôm nay tôi phải đóng cửa hàng sau 15 năm vì dịch bệnh.
Các nhà hàng nhỏ như quán mì ramen của ông Yashiro Haga nằm trong số những doanh nghiệp bị tác động nặng nề nhất.
Ước tính có khoảng 290 quán mì ramen đã phải đóng cửa chỉ riêng trong tháng 10 và 11 vừa qua.
Rất khó khăn để tiếp tục, kể cả khi dịch bệnh được kiểm soát. Tôi lo lắng và không biết tình hình này sẽ kéo dài bao lâu, nên tôi quyết định đóng cửa.
Ngày bán cuối cùng, thực khách đến xếp hàng khá đông bất chấp thời tiết giá lạnh. Ai cũng muốn được nếm vị nước dùng lần cuối cùng ở cửa hàng của ông Haga.
Tối muộn, người đàn ông 60 tuổi cúi chào tạm biệt những khách hàng cuối cùng của mình trước khi đóng cửa hàng vĩnh viễn.
Tuổi ở Nhật Bản không phải là quá già để bắt đầu một khởi đầu mới, nhưng bắt đầu sau dịch bệnh thì chắc chắn là sẽ khó khăn hơn gấp nhiều lần.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước, mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, lúc này một khối không khí lạnh đang di chuyển về phía nước ta với cường độ mạnh và lệch về phía đông.
Khoảng ngày mai, khối không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến nước ta.
Khi xuống nó sẽ khiến miền Bắc trời chuyển sang trạng thái mây nhiều và có mưa ở mức giải rác.
Nền nhiệt các tỉnh miền Bắc liên tục giảm.
Trong ngày mai, khối không khí lạnh xuống sẽ làm cho nhiệt độ miền Bắc giảm đi từ 4 cho đến 6 độ.
Ngay từ trưa và chiều mai, Bắc Bộ trời sẽ chuyển rét trở lại, nhiệt độ cao nhất ngày là dưới 18 độ.
Trưa và chiều mai, không khí lạnh chớm tác động đến thời tiết các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Gây mưa rông trở lại và làm cho nền nhiệt ngày ở khu vực ngày mai hạ xuống từ dưới 25 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận đêm nay và ngày mai chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục cao từ 28 cho đến 30 độ.
Sang đến ngày 15 tháng 12, khi khối không khí lạnh dồn mạnh xuống, mưa sẽ xuất hiện đồng loạt ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Trong đó ở khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và có rông.
Trong khi đó ở phía Nam, những cơn mưa rông do rãnh thấp xích đạo không còn nhiều.
Đêm nay và gần như cả ngày mai, ở tại Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Ở trong ngày, Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên ổn định ở ngưỡng từ 26 cho đến 29 độ, còn tại Nam Bộ nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của khối không khí lạnh mạnh, từ ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc mạnh ở mức cấp 6.
Có lúc cấp 7 giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khiến cho biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Tối và đêm mai ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5 đến cấp 6 và biển động xuất hiện ở nhiều khu vực.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước. Quý vị đang theo dõi chương trình thời sự 45 phút chiều của Truyền hình Nhân dân. Bây giờ là phần tin trong nước.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chủ yếu cấp huyện, xã thực hiện thanh tra kiểm tra, cấp thành phố tổ chức 4 đoàn thanh tra kiểm.
Tra liên ngành an toàn thực phẩm. Đoàn 1 do lãnh đạo Sở Y tế làm trưởng đoàn thanh tra kiểm tra tại các quận, huyện, thị xã như Cầu Giấy, Tây Hồ, Ba Vì, Mỹ Đức, Ứng Hòa, Sóc Sơn, Sơn Tây. Thưa quý vị, hiện các doanh nghiệp lớn tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết, bảo đảm phục vụ nhu cầu của thị trường. Giữ vai trò chủ đạo trong việc bình ổn thị trường Tết, Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op cho biết đã chuẩn bị xong lượng hàng hóa thiết yếu có thể phục vụ trong 3 tháng trước, trong và sau Tết Tân Sửu với tổng giá trị lên đến gần 5.000 tỷ đồng, tăng gần 20% so với năm trước. Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên năm nay nhiều doanh nghiệp cho biết sẽ không phát triển thêm sản phẩm mới, nhưng thay vào đó là thay đổi bao bì thân thiện môi trường và gia tăng thêm hàm lượng chất dinh dưỡng trong từng sản phẩm, nâng cao sức khỏe cho người tiêu dùng. Đồng thời, các doanh nghiệp sẽ tăng cường mở các điểm bán hàng lưu động. Giải pháp này giúp doanh nghiệp cắt giảm chi phí trung gian, từ đó hạ giá thành, chia sẻ cùng người tiêu dùng. Tuy nhiên, điều khiến doanh nghiệp lo lắng nhất trong mùa kinh doanh Tết năm nay chính là sức mua. Dù đã có dấu hiệu cải thiện, nhưng ở bình diện chung, sức mua còn rất thấp so với cùng kỳ. Tỉnh Phú Yên đang rà soát để sớm hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật giao thông đường thủy.
Phú Yên có khoảng 200 phương tiện vận tải thủy nội địa, nhiều nhất là hai huyện Tuy An và Phú Hòa.
Phần lớn phương tiện chưa thực hiện đúng các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Vì vậy, ngoài việc kiểm định an toàn kỹ thuật, tỉnh cũng thường xuyên mở lớp đào tạo cấp chứng chỉ chuyên môn cho người điều khiển phương tiện, cập nhật điều chỉnh các quy hoạch trong lĩnh vực giao thông vận tải, đảm bảo tính đồng bộ, kết nối của hạ tầng giao thông với mục tiêu phát triển vận tải thủy nội địa và vận tải ven biển, bảo đảm phù hợp với quy hoạch vùng.
Cùng với đó, rà soát cập nhật danh mục các tuyến vận tải thủy nội địa từ bờ ra đảo và giữa các đảo, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý, khai thác kinh doanh vận tải thủy nội địa và ven biển.
Sau 5 năm triển khai quyết định số 28 của Chính phủ về xóa đói giảm nghèo của Ngân hàng Chính sách Xã hội đã làm cho nhiều hộ ở Phú Thọ thoát nghèo, sớm ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, các hộ còn có cơ hội tiếp tục đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh, qua đó thoát nghèo bền vững và chống tái nghèo.
Hộ gia đình ông Cao Văn Mạnh, xã Đào Xá, huyện Thanh Thủy, trước đây thuộc diện hộ nghèo, nhờ được vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện, gia đình ông đã vươn lên thoát nghèo.

Người nông dân là cũng phải là luôn luôn phải học tập và tiếp thu những cái khoa học kỹ thuật mới.
Chúng ta không thể cứ giữ là cái khoa học ngày xưa mà đến bây giờ thì nó bị lỗi thời rồi.
Nhằm xây dựng xã hội học tập từ cơ sở, hơn 7 năm qua.
Trung tâm học tập cộng đồng đã được thành lập ở 100% đơn vị hành chính cấp xã trên địa bàn tỉnh.
Với phương châm sách đi tìm người, thư viện các cấp cũng đẩy mạnh hoạt động để đến gần hơn với người dân.
Đến nay đã có hơn 871.000 lượt người sử dụng thư viện, đặc biệt là ở các khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Tổ chức chỉ đạo thực hiện thí điểm xây dựng mô hình học tập kiểu mẫu.
Triển khai ra diện rộng, tuyên truyền sâu rộng về tư tưởng, tấm gương học tập suốt đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để nâng cao nhận thức cho toàn xã hội về mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của việc học tập suốt đời và xây dựng xã hội học tập.
Hiện Ninh Bình có hơn 215.000 gia đình.
Được công nhận gia đình hiếu học, hơn 2.000 dòng họ được công nhận dòng họ học tập và trên 1.500 cộng đồng học tập.
Tỉnh Ninh Bình xác định xây dựng xã hội học tập vừa là nhiệm vụ trước mắt, vừa là yêu cầu chiến lược lâu dài của nền giáo dục.
Nhằm phát huy tiềm năng trí tuệ trong nhân dân, tạo cơ hội và điều kiện cho người dân trong việc học tập.
Nâng cao ý thức vươn lên trong học tập, học tập thường xuyên, học tập suốt đời.
Thưa quý vị, Ban vận động Quỹ phòng chống COVID-19.
Tp hcm cho biết đơn vị này đang dự trù chi khoảng 27 tỷ đồng hỗ trợ cho người lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Tức lao động tự do bị mất việc làm, gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Ngoài số kinh phí dự trù, đơn vị này cũng sẽ dự trì khoảng 20 tỷ đồng để hỗ trợ trang thiết bị y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại các bệnh viện. Ngoài ra, quỹ cũng sẽ triển khai hỗ trợ các nước bạn phòng chống dịch covid mười chín.
tính đến ngày mười hai tháng mười hai
Ban vận động Quỹ phòng chống COVID-19 tp Hcm đã tiếp nhận ủng hộ được hơn 265 tỷ đồng.
Và đã kịp thời phân phối hơn 150 tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Những năm qua, chương trình hỗ trợ kinh phí xây nhà cho công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Ngày càng lan tỏa sâu rộng, giúp nhiều công nhân viên chức lao động nghèo có cơ hội ổn định chỗ ở.
An tâm lao động sản xuất để có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Với đồng lương công nhân ít ỏi, vợ chồng đoàn viên Phạm Văn Đoàn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dasan phải nuôi mẹ già và hai con nhỏ cùng người chị bệnh tâm thần.
Ở trong căn nhà cấp 4 rột nát, cuộc sống của gia đình gặp rất nhiều khó khăn.
Nhờ chương trình Mái ấm công đoàn nên gia đình anh đã có chỗ ở ổn định.
Rồi là em khó khăn và em bị dột nát hỏng hết.
Thì thôi bên em nhờ bên tỉnh khu công nghiệp, bên công đoàn tỉnh.
Hoàn xảo em.
Một cái nhà mái ấm nó tốt, vợ chồng em ở với hai đứa con ở.
Cảm xúc của em là bây giờ em vui, giờ em phấn khởi, em đủ cái nhà mới.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã hoàn thành và bàn giao 10 nhà mái ấm công đoàn.
Với tổng kinh phí hơn 400 triệu đồng cho các đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Thì chúng tôi cũng xác định đây là cái việc làm thường xuyên.
Và cái kế hoạch của năm 2021 thì chúng tôi cũng sẽ dự định.
Tiếp tục thực hiện cái kế hoạch của Tổng Liên đoàn và của Tỉnh ủy.
Tối thiểu là từ 10 căn nhà nữa tiếp tục cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Chương trình xây nhà mái ấm công đoàn là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Giúp đoàn viên, công nhân lao động nghèo an cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Tính từ đầu năm 2020 đến nay, theo thống kê chưa đầy đủ trên cả nước.
Vụ tai nạn sự cố thang máy đã xảy ra.
Trước việc liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn sự cố thang máy như vậy.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã yêu cầu các địa phương cần tăng cường kiểm soát chất lượng thang máy.
Thống kê cũng chỉ ra trong 8 vụ tai nạn, sự cố về thang máy đã khiến 6 người tử vong.
Từ những con số nêu trên, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề nghị tăng cường kiểm tra thanh tra.
Việc tuân thủ các quy định pháp luật, quy chuẩn kỹ thuật trong lắp đặt, bảo trì, vận hành, sử dụng máy.
Thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn lao động, tổ chức kiểm tra thanh tra chuyên đề.
Về việc tuân thủ pháp luật về an toàn lao động trong các tòa nhà khu trung cư, công trình xây dựng.
Có sử dụng thang máy trên địa bàn và xử lý nghiêm các vi phạm, điều tra xử lý nghiêm.
Hoặc đề nghị cơ quan có thẩm quyền xem xét trách nhiệm hình sự.
Đối với một số vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng trong sử dụng thang máy.
Bây giờ là phần tin cập nhật dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày, cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đến 18 giờ ngày 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.397 người.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.241 ca.
số ca còn đang điều trị là một trăm hai mươi một
121 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 19.992 người.
Với mục tiêu giúp người lao động sớm quay lại thị trường lao động, có được việc làm phù hợp.
Thời gian qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Hải Dương không ngừng thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Trong các khâu, đặc biệt là giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Tại mỗi bàn làm giấy tờ thủ tục.
Tại khu vực giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp thuộc Trung tâm Dịch vụ Việc làm ở tỉnh Hải Dương.
Đều có cán bộ trực hướng dẫn, giải đáp những thắc mắc của người lao động.
Các thủ tục hành chính được niêm yết công khai đầy đủ.
Tại phòng và trên trang thông tin điện tử của trung tâm.
Phần mềm giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Cũng đã được trung tâm triển khai sử dụng.
Nói chung là qua tìm hiểu thì tôi cũng có đến đây.
Tôi đăng ký thủ tục để hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì tôi thấy là nhân viên ở đây là làm việc nói chung là cũng rất là tốt.
Ngắn gọn, xúc tích mà hướng dẫn cho người lao động rất là nhiệt tình.
Trong thời gian tới, trung tâm tiếp tục cải cách thủ tục hành chính.
Trong tiếp nhận giải quyết chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người lao động.
Tăng cường nhiều hình thức tư vấn giới thiệu việc làm.
Để người lao động có nhiều cơ hội việc làm, sớm quay lại thị trường lao động.
Việc thực hiện cơ chế một cửa.
Trong giải quyết chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đã góp phần giảm phiền hà, giảm thời gian đi lại cho người lao động.
Đảm bảo người lao động được hưởng đầy đủ các chính sách về bảo hiểm thất nghiệp.
Như thường lệ trong phần cuối của chương trình.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những thông tin nổi bật của ngày hôm nay.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ phát động động thổ dự án.
Khu công nghiệp Liên Hà Thái, tỉnh Thái Bình.
Dự án được kỳ vọng sẽ tác động mạnh mẽ đến.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình.
Và lan tỏa đến các tỉnh thuộc đồng bằng sông Hồng.
Góp phần vào sự phát triển chung của cả nước.
Thăm và chúc mừng bà con giáo dân thuộc giáo phận Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nhân dịp Giáng sinh năm 2020 vào sáng nay.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chúc bà con giáo dân một mùa Giáng sinh an lành.
Đồng thời tin tưởng đồng bào Công giáo nơi đây.
Sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Cùng nhau xây dựng quê hương đất nước ngày càng đổi mới.
Thống kê chưa đầy đủ trên cả nước.
Tám vụ tai nạn sự cố thang máy đã xảy ra trong năm 2015.
và khiến 6 người tử vong.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có đề nghị các địa phương.
Cần tăng cường quản lý kiểm tra việc vận hành thang máy.
Đặc biệt là các khu trung cư, nhà cao tầng.
Để tránh các tai nạn đáng tiếc.
Người dân Mỹ sẽ được tiêm những liều vaccine COVID-19 đầu tiên.
vào ngày mười bốn tháng mười hai
Nhân viên y tế và người già tại các viện dưỡng lão.
Sẽ được ưu tiên tiêm.
Trước trong loạt 2,9 triệu liều vaccine đầu tiên này. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.